Tại Hà Nội, Học viện Toán đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương và đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã đến dự lễ khai giảng cùng đông đảo cán bộ giáo viên và sinh viên Học viện Tòa án.
Học viện Tòa án, tiền thân là trường cán bộ tòa án, đã có lịch sử và quá trình phát triển lâu dài.
Có nhiều đóng góp tích cực vào nền giáo dục nước nhà, đặc biệt là trong lĩnh vực đào tạo nghề cho các chức danh tư pháp của Tòa án Nhân dân.
Hàng năm, nhà trường đã bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ cho hàng nghìn thư ký, thẩm tra viên, thẩm phán tòa án nhân dân các cấp.
Hỗ trợ giảng viên tài liệu bồi dưỡng hội thẩm nhân dân cho các tòa án địa phương.
Đặc biệt từ năm 2005 đến nay, nhà trường đã phát huy vai trò tích cực trong việc bồi dưỡng nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ tòa án nước bạn Lào.
Viên của trường đã vận dụng có hiệu quả những kiến thức được đào tạo, bồi dưỡng vào thực tiễn công tác, góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị của hệ thống tòa án nhân dân. Nói chuyện với cán bộ giáo viên và học viên Học viện Tòa án, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu.
Những kết quả thành tích xuất sắc mà các thế hệ cán bộ, giảng viên, công nhân viên, học viên đã đạt được trong thời gian qua.
Để góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ của ngành tòa án nói chung, Học viện Tòa án nói riêng.
Chủ tịch nước yêu cầu Học viện Tòa án cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, thực hiện nghiêm túc các chủ trương.
Quan điểm của Đảng, Nhà nước, trọng tâm là nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Trong đó tập trung nghiên cứu, xây dựng chương trình, nội dung, phương pháp giảng dạy và học tập theo hướng hiện đại.
Chú trọng gắn kết học tập kiến thức cơ bản với đi sâu đào tạo kỹ năng ứng dụng, thực hành.
Phát huy tính tích cực, tự giác, sáng tạo của học viên.
Sinh viên trong học tập.
Và nghiên cứu khoa học.
Cùng với việc trang bị kiến thức chuyên môn, nghiệp vụ và các kiến thức bổ trợ cần thiết khác.
Học viện cần chú trọng giáo dục phẩm chất, đạo đức.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị của thẩm phán và các chức danh khác của tòa án.
Giáo dục ý thức trách nhiệm, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ quyền con người, bảo vệ công lý cho học viên, sinh viên.
Quan tâm và có chính sách hỗ trợ.
Học viên, sinh viên, đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Vươn lên học tập, góp phần phát triển nguồn nhân lực.
Vùng miền núi, vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở nước ta.
Phát huy truyền thống 70 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành của ngành tòa án.
Chủ tịch nước tin tưởng.
Học viện Tòa án sẽ giành được nhiều kết quả thành tích to lớn hơn nữa.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giáo dục, đào tạo và nghiên cứu khoa học của đất nước.
học viện tòa án sẽ giành được nhiều kết quả thành tích to lớn hơn nữa